Thu nhập tăng thêm cho công chức theo nghị quyết số 54 của Quốc hội về cơ chế đặc thù phát triển.
Thành phố Hồ Chí Minh là nguồn động viên khích lệ to lớn để công chức thành phố phấn đấu hoàn thành.
Tốt các nhiệm vụ trong năm 2019. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Hiện nay, mỗi công chức Thành phố Hồ Chí Minh đang phục vụ 700 người dân, cao gấp 2 lần cả nước.
Và năng suất lao động của thành phố cao gấp 2,7 lần năng suất lao động bình quân cả nước.
Đây là cơ sở để thực hiện thu nhập tăng thêm cho công chức theo nghị quyết 54 của Quốc hội.
Thông qua đó sẽ là khích lệ, động viên cán bộ công chức cố gắng hơn trong cái phát huy cái nhiệm vụ của mình.
Ở tại cơ quan đơn vị, đồng thời là cũng khích lệ được cán bộ công chức hết sức hết lòng với cái công việc của mình.
Theo quy định, hệ số điều chỉnh thu nhập tăng thêm được điều chỉnh theo lộ trình.
Năm 2018 tăng tối đa là 0,6 lần so với tiền lương theo ngạch, bậc, chức vụ.
Năm 2019 tăng tối đa.
1,2 lần và năm 2020 tối đa là 1,8 lần lương cơ bản.
Để thực hiện thu nhập tăng thêm, thành phố đã triển khai đánh giá, phân loại công chức để chi thu nhập tăng thêm.
Mục đích của việc đánh giá công chức là siết chặt kỷ luật, kỷ cương.
Chuẩn hóa và xây dựng phong cách làm việc ngày càng chuyên nghiệp hơn.
Thu nhập tăng thêm này là tạo sự phấn khởi cho đội ngũ công chức.
Và tôi nghĩ đây cũng là điều kiện để chúng ta tiếp tục đổi mới cải cách hành chính.
Bởi vì thu nhập tăng thêm thì gắn với việc mà hài lòng của người dân.
Nâng cao cái khả năng phục vụ cũng như là đột phá trong cải cách hành chính.
Làm sao càng ngày càng đáp ứng nhu cầu của người dân tốt hơn.
Khi nhận được cái việc tăng thu nhập này thì thể hiện cái việc trách nhiệm để hoàn thành các cái nhiệm vụ.
Và thể hiện sự công bằng trong cái việc mà đánh giá năng lực của từng cán bộ đối với cái nhiệm vụ được phân công.
Các công chức được hưởng thu nhập tăng thêm.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2018. Trong đó, nguồn chi thu nhập tăng thêm năm 2018 của các cấp ở thành phố là hơn 3.200 tỷ đồng.
Năm 2019 là khoảng 7.236 tỷ đồng.
Nguồn thu nhập tăng thêm nhằm giúp đội ngũ công chức có động lực làm việc tốt hơn.
Để mang lại sự hài lòng cho người dân và doanh nghiệp.